Malaysia là một trong những nước gây ô nhiễm đại dương nhất châu Á.
Đây là một phần trong nội dung nghiên cứu của Quỹ Quốc tế Bảo vệ Thiên nhiên công bố ngày hôm qua.
Sáu nước bao gồm Trung Quốc, Indonesia, Malaysia, Philippines, Thái Lan và Việt Nam.
Là những nước thải 60% trong số 8 triệu tấn nhựa vào các đại dương trên thế giới mỗi năm.
Báo cáo dự báo rằng từ năm 2010 đến năm 2050, số lượng rác thải nhựa thải vào đại dương sẽ tăng 4 lần.
Có nghĩa là vào giữa thế kỷ này, khối lượng nhựa có trong lòng đại dương sẽ nhiều hơn khối lượng cá trong lòng đại dương.
Malaysia hiện đứng đầu trong 6 nước được quỹ phân tích về mức tiêu thụ bao bì nhựa, tiếp đến là Thái Lan.
Đặc biệt, chỉ tính trong năm 2019, lượng khí phát thải liên quan tới nhựa của nước này.
Từ chu trình sản xuất đến đốt cháy đã đạt 860 triệu tấn.
Lớn hơn lượng khí phát thải hàng năm của ba nước Thái Lan, Việt Nam và Philippines cộng lại.